Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã di lý nhóm đối tượng có hành vi giết người về đến Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Vào tối ngày 6 tháng 6, Công an huyện Sơn Hà nhận được tin báo về việc Đinh Văn Là, chú huyện Sơn Hà, bị một nhóm ba đối tượng dùng hung khí đâm tử vong.
Công an huyện Sơn Hà đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và bắt giữ được ba đối tượng gồm Đinh Văn Phương, Đinh Văn Phong và Đinh Văn Giát cùng chú tại thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà.
Bước đầu các đối tượng khai nhận do xảy ra mâu thuẫn tại cuộc nhậu nên khi ra về, Đinh Văn Phương đã dùng con dao thủ sẵn trong người đâm nạn nhân tử vong.
Sau hơn một ngày xét xử vào chiều nay, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa xét xử vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1, gọi tắt là Senco 1, đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với 7 bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt 7 bị cáo các mức án gồm Cấn Hồng Lai, cựu tổng giám đốc Senco 1 và Phạm Dũng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng thành viên Senco 1 từ 9 đến 10 năm tù, Lê Văn Long, cựu kế toán trưởng Senco 1 từ 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo khác từ 24 đến 42 tháng tù giam về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ngoài ra, buộc hai bị cáo Dũng và Lai phải liên đới bồi thường cho nhà nước hơn 54,7 tỷ đồng.
Tiền thiệt hại do không xác định giá trị thực tế quyền sử dụng đất khi tiến hành cổ phần hóa 4 khu đất.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Và triệu tập Hoàng Văn Vinh, trú tại thành phố Hà Nội để làm việc về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào cuối tháng 2 năm 2023, Vinh mua sim giác và tạo lập tài khoản Facebook tham gia vào nhóm mua bán đồ gỗ cũ.
Tại đây Vinh đã tìm những người có nhu cầu.
Bán bàn ghế cũ hỏi mua, sau đó đăng bài giả làm người bán những sản phẩm đó với giá thấp hơn giá trị thực tế rất nhiều.
Qua đó Vinh đã lừa lấy 88 triệu đồng của một bị hại ở thành phố Tử Sơn.
Hoàng Văn Vinh đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ án hiện đang được bàn giao cho công an thành phố Tử Sơn thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Dùng dao đe dọa cướp xe máy của một nạn nhân, đối tượng Nguyễn Văn Bình trú tại huyện Trà Ôn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long khởi tố bắt tạm giam.
Vào chiều ngày 13 tháng 5, Bình đi bộ trên tuyến đường thuộc ấp Vĩnh Thuận, xã Vĩnh Thuận Thới, huyện Trà Ôn.
Phát hiện nạn nhân đang điều khiển xe máy.
Bình đã chặn đầu xe và yêu cầu cho đi nhờ nhưng nạn nhân không đồng ý.
Bình đã cầm dao đe dọa khiến nạn nhân bỏ chạy để lại xe.
Sau đó Bình điều khiển xe về hướng quốc lộ 54 thì bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.
Được biết, Bình là bị can trong vụ án trộm cắp tài sản và đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn khởi tố.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra.
Trong thời gian này, Bình lại tiếp tục thực hiện vụ cướp trên.
Trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 6, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng làm trưởng đoàn tham dự hội nghị thượng đỉnh công nghệ châu Á 2023 tại Singapore.
Tại phiên họp bàn tròn cấp bộ trưởng về quản trị trí tuệ nhân tạo.
Và tội phạm lừa đảo trực tuyến sáng ngày 7 tháng 6, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã có bài phát biểu mang chủ đề.
Nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế phòng chống tội phạm lừa đảo trực tuyến trong thời đại kỹ thuật số.
Và đưa ra các giải pháp đóng góp để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm mạng.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao nói chung và tội phạm lừa đảo trực tuyến nói riêng trong thời gian tới.
Bên lề hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã có buổi tiếp Thứ trưởng Thường trực Bộ Truyền thông và Thông tin Singapore.
Làm việc với Hội đồng Bảo vệ dữ liệu cá nhân PGPC thuộc Cơ quan Phát triển Truyền thông Infocom IMGA Singapore.
Thăm và làm việc tại Học viện Nội vụ trực thuộc Bộ Nội vụ Singapore, thăm và làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore.
Trước đó, lễ khai mạc Hội nghị Thượng đỉnh Công nghệ châu Á 2023 đã diễn ra vào sáng ngày 6 tháng 6 tại Trung tâm Hội nghị khách sạn Capella, đảo Sentosa, Singapore.
Sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật, sau 4 ngày huy động các lực lượng nghiệp vụ và triển khai đồng bộ các biện pháp.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã bắt được hung thủ gây ra vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thôn Xuân Đông, xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh.
Đối tượng là Phan Danh Hưng, trú tại thôn Xuân Đông, xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh.
Bị bắt giữ vào lúc gần 7 giờ tối qua khi đang lẩn trốn trên núi Hòn Dữ thuộc xã Diên Lâm, huyện Diên Khánh.
Suốt quá trình truy bắt hung thủ, hàng chục chiến sĩ các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với công an địa phương khắc phục rất nhiều khó khăn về thời tiết, địa hình.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp và kỹ thuật nghiệp vụ cùng với sự hỗ trợ của chó nghiệp vụ.
Đến hơn 8 giờ tối qua, lực lượng chức năng mới đưa được đối tượng về trụ sở công an xã Diễn Lâm.
Theo điều tra, hai vợ chồng đối tượng thường cãi vã mâu thuẫn.
Tối ngày 1 tháng 6, trong cơn say, Hưng đã lớn tiếng đập vỡ đồ đạc và dọa giết vợ.
Người vợ sợ hãi nên về nhà mẹ ruột ngủ qua đêm.
Sáng sớm hôm sau, lúc mẹ vợ đi vắng, Hưng lẻn vào nhà chửi đánh và sát hại vợ.
Cháu gái của vợ và một người phụ nữ là hàng xóm vào can ngăn cũng bị Hưng sát hại rồi lẩn trốn, vứt con dao gây án trên đường đi.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ phát hiện tứ chi người bị đốt cháy trong túi xách ở Bình Dương từ cuối tháng 5.
Sau gần 2 tuần tiếp nhận thông tin, cơ quan điều tra khởi tố vụ án để tiến hành điều tra.
Đến thời điểm này.
Cơ quan cảnh sát điều.
Công an tỉnh Bình Dương đã tiếp nhận hơn 100 tin báo liên quan đến vụ án.
Tuy nhiên, các nguồn tin báo này đều chưa trùng khớp với quá trình điều tra.
Qua giám định pháp y, cơ quan điều tra khẳng định tứ chi phát hiện trong túi xách là của một nam giới trên 18 tuổi.
Cao khoảng 1m68 đến 1m7, mất tích trước ngày 16 tháng 5.
Từ những tài liệu vật chứng thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án hình sự để điều tra theo quy định của pháp luật.
Mua bán vận chuyển 17.000 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng là Vũ Minh Phúc và Trần Văn Tuấn cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó vào chiều ngày 26 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Cục Hải quan Hà Nội, Công an tp Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Vũ Minh Phúc.
Đang nhận kiện hàng chuyển phát, bên trong có khoảng 17 viên ma túy tổng hợp.
Toàn bộ số ma túy này được các đối tượng ngụy trang trong 24 hộp nhựa hình trụ tròn.
Phía trên có chứa một loại kem màu trắng.
Bước đầu Phúc khai nhận số ma túy trên được gửi từ nước ngoài về cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Sau đó chuyển phát vào địa bàn Đồng Nai.
Mở rộng điều tra, công an tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp đối tượng Trần Văn Tuấn.
Là đối tượng thường sử dụng ma túy chung với Phúc và có vai trò giúp sức cho Phúc.
Trong việc mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, tại thị trấn Madagui, huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Những năm vừa qua, công tác tái hòa nhập cộng đồng luôn luôn được chính quyền địa phương chú trọng.
Ngoài sự nỗ lực từ chính bản thân những người đã chấp hành án.
Thì vai trò từ cộng đồng là vô cùng quan trọng, trong đó không thể thiếu lực lượng công an cơ sở.
Bằng những kiến thức được đào tạo, cộng thêm sự nhiệt tình, gần gũi nhân dân.
Thiếu tá Hoàng Trung Kiên, trưởng công an thị trấn đã cảm hóa.
Nâng đỡ nhiều hoàn cảnh lầm lỡ, giúp đỡ họ tìm lại bản thân, trở lại với cuộc sống thiện lương.
Nhiều người dân ở thị trấn Madaway biết đến trường hợp anh Tê.
Người từng lầm lỡ phải hai lần đi chấp hành án về hành vi vi phạm pháp luật.
Ngay cả với gia đình anh cũng có lúc muốn buông xuôi.
Thế nhưng, kể từ năm 2019 đến nay, sau khi chấp hành án về địa phương.
Con người ấy gần như thay đổi toàn diện.
Từ một thanh niên.
Có ấn tượng xấu, đã tu trí làm ăn, chăm lo cho gia đình.
Hay thăm hỏi, nói chung cũng hay nói chung là nói chuyện với em cũng nhiều lần, nhưng mà anh cũng quan tâm lắm, nói chung là rất là quan tâm. Trong những người ở đây.
anh cũng quan tâm lắm nói chung là rất quan tâm

Tạo nhiều cái gọi là công việc cho mình, chỉ cho mình.
Nhiều cái trong cuộc sống.

Lúc mà em ra rồi.
Thay đổi thói quen, lối sống của một người vốn đã khó.
Thì với người vi phạm pháp luật nhiều lần.
Và liên quan đến ma túy.
Là bài toán không đơn giản đặt ra với thiếu tá Hoàng Trung Kiên.
Sau nhiều lần kết hợp khuyên nhủ và dọn sạch địa bàn.
Nơi mà người chấp hành án trở về sinh sống.
Thiếu tá Kiên đã nhận được sự phối hợp.
Từ chính gia đình, hàng xóm, những người xung quanh.
Của người đã chấp hành án.
Nhờ công tác quản lý tốt địa bàn.
Nắm chắc các hệ loại đối tượng.
Anh cùng đồng đội đã ngăn chặn.
Sự lôi kéo của các đối tượng xấu.
Với người đang giáo dục cảm hóa.
Từ đó tách họ ra khỏi môi trường dễ sa ngã.
Hướng họ về với công việc làm ăn lương thiện.
Cán bộ Kiên thì rất là năng nổ.
Trong công việc nói chung là.
Ở địa phương thì nói chung là tôi thấy ăn rất tốt.
Và nói chung là anh cũng rất là quan tâm.
Đến những trường hợp như là khó khăn.
Hay là những cái gọi là.
Như bản thân tôi thì nói chung là.
Anh cũng rất là quan tâm.
Để như là anh động viên.
Là anh cho những lời khuyên rất tốt.
Từ sự quan tâm, sát cánh.
Như những người bạn, người anh.
Của thiếu tá Hoàng Trung Kiên.
Đến nay, nhiều hoàn cảnh lầm lỗi.
Trên địa bàn thị trấn Madaway.
Đã dần ổn định với cuộc sống.
Mang lại thu nhập cho kinh tế gia đình.
Bên cạnh đó, chính họ cũng là người.
Cùng thiếu tá Kiên động viên.
Giúp đỡ những hoàn cảnh khác.
Tái hòa nhập cộng đồng.
Đồng chí Thiếu tá Kiên.
Là một trong những đồng chí là.
Cái phẩm chất đạo đức.
Tốt về tư tưởng.
Trong cái cuộc sống hài hòa.
Giúp đỡ đồng chí đồng đội.
Trong công việc thì đồng chí Kiên.
Là một trong những đồng chí là có năng lực.
Trong công tác điều hành và chỉ đạo.
Và trong công tác tham mưu.
Đảng ủy lãnh đạo công an huyện.
Và cấp ủy chính quyền địa phương.
Chỉ đạo các mặt đảm bảo an ninh.
Tự trên địa bàn.
Ghi nhận sự nỗ lực trưởng thành.
Thiếu tá Hoàng Trung Kiên.
Năm, điều tra viên.
Được lãnh đạo công an huyện bổ nhiệm.
Giữ chức phó trưởng công an thị trấn.
Anh được bổ nhiệm giữ chức vụ.
Trưởng công an thị trấn.
Nhiều năm liền tôi tắm trong.
Hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở.
Chiến sĩ tiên tiến.
Năm 2022, anh được Bộ trưởng.
Bộ Công an tặng bằng khen.
Và là đại biểu dự hội.
Nghị tôn vinh trưởng công an.
Sau 2 ngày lẫn trốn, trùm giang hồ Thảo Lụi.
Đã bị Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp.
Bắt giữ khi đang lẫn trốn.
Tại tp hcm và được di lý về Bình Thuận.
Phục vụ điều tra.
Khi Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an.
Phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận.
Khám xét nhà của Nguyễn Văn Thảo.
Tại thành phố Phan Thiết. Thảo đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Thông tin ban đầu, ngoài việc bị tố cáo.
Về hành vi hủy hoại tài sản.
Lấn chiếm đất đai. Đối tượng Thảo.
Còn liên quan đến đường dây mua bán ma túy.
Mà Công an tỉnh Bình Thuận vừa xác lập.
Chuyên án triệt phá.
Mới đây, ngày 2 tháng 6, Công an tỉnh Bình Thuận.
Đã bắt giữ bốn thanh niên.
Thu giữ khoảng 6 kg ma túy các loại.
Gồm ma túy đá, thuốc lắc và ketamin.
Đây là đường dây.
Trong đó có đàn em của Thảo.
Đưa ma túy về thị xã La Kỳ.
Và Phan Thiết tiêu thụ.
Sau 3 ngày truy lùng, cảnh sát đã bắt giữ được Thảo Lụi.
Khi hắn đang trốn tại một khách sạn.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 7 tháng 6, một quán cơm nằm trên đường Lê Lợi.
Phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bị rò rỉ ga.
Dẫn đến hỏa hoạn khiến ba người bị bỏng.
Trong đó hai trường hợp bỏng nặng.
Phải điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Theo một số nhân chứng ở hiện trường.
Trước khi hỏa hoạn, nhân viên quán.
Thay bình ga loại 9 kg.
Khoảng 5 phút sau, khí ga rò ra ngoài gặp lửa.
Bỏng nặng cho hai nhân viên đang nướng thịt gần đó.
Lúc này nhiều thực khách đang ngồi ăn sáng.
Phát hiện vụ việc, vội tháo chạy ra ngoài thoát thương.
Vụ việc còn khiến nhiều đồ dùng của quán.
Bị thiêu rụi, tường ám khói đen.
Vụ việc khiến hai nhân viên tại quán.
Phỏng nặng cấp độ 2, cấp 3.
đang được điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Và một số thực khách bỏng nhẹ tự điều trị.
Hôm nay hơn 96.000 thí sinh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành.
Môn thi cuối cùng của kỳ thi tuyển sinh.
Vào lớp 10 năm học 2000.
Kỳ thi diễn ra an toàn.
Nghiêm túc đúng quy chế.
Nhận định về đề toán.
Nhiều thí sinh cho rằng đề không quá khó.
Nội dung thi đều nằm trong chương trình.
Và các thầy cô cũng đã cho ôn tập rất nhiều trước đó.
Cấu trúc và mức độ yêu cầu về.
Kiến thức của đề toán thi lớp 10 năm nay.
Tương tự năm trước, đề thi các môn chuyên năm nay.
Đảm bảo để phân loại, lựa chọn thí sinh.
Giỏi vào các trường lớp chuyên.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết trong.
điểm thi lớp mười thường có tám mươi tám chín trăm sáu mươi năm
88.965 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong đó vắng 330 em.
đạt tỷ lệ chín mươi chín sáu mươi ba
Điểm thi lớp 10 chuyên có 6.900.

Vắng 66 thí sinh.
Trong buổi thi môn ngữ văn ngày 6 tháng 7.
Có 95.959 thí sinh dự thi.
Trên tổng số 96.334 thí sinh đăng ký.
đạt tỷ lệ chín mươi chín sáu mươi một
Số thí sinh vắng mặt là ba trăm.
Buổi thi môn ngoại ngữ có 95.

Đạt tỷ lệ chín mươi chín.

Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 tại tp hcm.
Năm 2023 diễn ra an toàn.
Nghiêm túc đúng quy chế.
Từ ngày 12 đến ngày 17 tháng 6.
Giáo viên sẽ làm công tác chấm thi.
Dự kiến đến ngày 20 tháng 6.
Kết quả thi sẽ được công bố.
Các đơn vị có học sinh lớp 9 bắt đầu.
Nhận đơn xin phúc khảo của thí sinh.
Từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 6.
Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh.
Phát nước uống và đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông tại các điểm thi.
Tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ.
Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trong các ngày diễn ra kỳ thi tuyển sinh.
Vào lớp 10 và kỳ thi tốt nghiệp.
trung học phổ thông năm học hai nghìn hai mươi ba
Đơn vị bố trí lực lượng tại các giao lộ.
Các điểm phức tạp về trật tự giao thông.
Đặc biệt là tại các địa điểm tổ chức thi.
Tăng cường lực lượng tuần tra cơ động.
Trên các tuyến đường trọng điểm.
Tập trung vào các khu vực có các điểm tổ chức thi.
Không để xảy ra ủng tắc giao thông.
Ảnh hưởng việc di chuyển của các thí sinh.
Và người dân.
Dịp này, các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Còn tổ chức phát nước uống miễn phí.
Cho các thí sinh, giúp các em giải nhiệt.
Đồng thời, phối hợp với công an các quận.
Huyện và thành phố Thủ Đức.
Tổ chức điều hòa giao thông tại các địa điểm thi.
Để kịp thời giải quyết các sự cố về giao thông.
Ưu tiên tạo điều kiện thuận lợi.
Hỗ trợ các thí sinh, giáo viên.
Và các xe vận chuyển đề thi.
Thi đến địa điểm thi an toàn.